Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường mạnh, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đã xảy ra rét hại trên diện rộng.
Ở Vịnh Bắc Bộ có gió Đông Bắc mạnh cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa nhỏ vài nơi.
Các tỉnh Trung Trung Bộ có mưa rải rác, gió đông bắc trong đất liền mạnh cấp 3, vùng ven biển cấp 4.
Các tỉnh Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời tiếp tục rét đậm, rét hại.
Vùng núi cao có băng giá, có nơi có khả năng xảy ra mưa tuyết với nhiệt độ thấp nhất ở vùng đồng bằng phổ biến 7 đến 10 độ.
Vùng núi từ 4 đến 7 độ, vùng núi cao có nơi dưới 3 độ. Hà Nội trời rét hại, nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 8 đến 10 độ.
Cảnh báo khoảng ngày 2 tháng 2, không khí lạnh được tăng cường mạnh trở lại.
Đợt rét đậm rét hại ở Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục kéo dài đến khoảng ngày mùng 5 tháng 2 năm 2018.
Vùng núi cao có băng giá.